Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương, hơn 7.550 m2 đất thuộc tờ bản đồ 59 phường Mỹ Phước.
Thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương được phê duyệt vào danh mục quỹ đất công ích.
Đồng thời giao cho Ủy ban Nhân dân phường Mỹ Phước quản lý sử dụng.
Tuy nhiên, không biết bằng cách nào một công ty tư nhân đã làm hạ tầng rồi phân lô bán nền cho người dân xây nhà ở kiên cố.
Câu chuyện đặt ra vấn đề về trách nhiệm quản lý đất đai tại địa phương còn rất nhiều điều cần phải làm sáng tỏ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.